Chào những khán giả thân mến của chương trình An ninh ngày mới. Xin chào biên tập viên Anh Vũ.
Xin chào chị Huyền Trang.
Anh Vũ này, lưu thông trên những tuyến phố của thủ đô Hà Nội trong những ngày vừa qua.
Thì không biết là anh có để ý có điều gì đặc biệt hay không?
Chắc chắn là rất là đặc biệt rồi ạ.
Chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy là những ngày qua ở các tuyến phố ở thủ đô Hà Nội.
Thì trăng rất là nhiều cờ hoa, băng rôn và biểu ngữ rất là rực rỡ.
Và để chào đón hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Và với người dân thủ đô nói riêng và người dân Việt Nam nói chung.
Thì chắc chắn việc Hà Nội được chọn là địa điểm diễn ra hội nghị.
Thì có rất là nhiều ý nghĩa và khiến cho nhiều người vô cùng tự hào.
Đúng là như vậy và có thể nói là đến thời điểm này.
Thì mọi công tác chuẩn bị về tất cả các mặt cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai đã được hoàn tất.
Và theo Bộ Ngoại giao Việt Nam thì chuyên cơ chở Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ hạ cánh xuống sân bay Nội Bài, Hà Nội vào tối nay 26 tháng 2.
Kế hoạch đến Việt Nam lần này của Tổng thống Donald Trump.
Là dự hội nghị thượng đỉnh lần 2 với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un vào ngày 27-28 tháng 2.
Và cũng trong chuyến đi tới Việt Nam lần này.
Tổng thống Donald Trump sẽ có những cuộc gặp gỡ, tiếp xúc với lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Để bàn về những công việc rất quan trọng trong hợp tác song phương.
Vâng, và vào những ngày này thì phóng viên nước ngoài đã có mặt ở Việt Nam khá là đông.
Sự có mặt của phóng viên nước ngoài cho thấy sự kiện lần này.
Thu hút được sự quan tâm của dư luận và truyền thông nước ngoài rất là lớn.
Với sự tham gia của khoảng 3.000 phóng viên quốc tế.
Với vai trò chủ nhà của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Hình ảnh và tin tức về Hà Nội, về Việt Nam sẽ được chuyển đi toàn thế giới.
Và góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một ổ đánh bạc.
Trong rẫy cà phê ở thôn Lộc Thuận, xã Phú Lộc, thu giữ gần 100 triệu đồng.
Năm đối tượng đang đánh bạc bị bắt quả tang là Nguyễn Đức Phân, Châu Văn Thọ.
Nguyễn Thi Tâm, Nguyễn Minh Công và Trần Quang Tịnh cùng ở huyện Krông Năng.
Sau khi ăn nhậu xong, Nguyễn Đức Phân đã rủ các đối tượng đánh xì tố ăn tiền.
Ngay trong chòi rẫy cà phê của Tịnh.
Trong lúc các đối tượng đang say sưa sát phạt nhau thì bị một tổ công tác.
Của công an huyện Krông Năng bắt quả tang, thu giữ trên chiếu bạc và trên người.
Các con bạc, tang vật 98,5 triệu đồng, hai bộ bài, 5 điện thoại di động.
Cùng các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Trong số này, Nguyễn Thị Tâm đã từng có hai tiền án về tội đánh bạc.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây Phòng An ninh điều tra Công an.
Tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an huyện Tĩnh Gia đã bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Thị Thêu sinh năm 1977, trú tại xã Hải Châu, huyện Tĩnh Gia.
Đang vận chuyển trái phép 40 cuộn dây màu nâu đen nghi là dây cháy chậm.
Mỗi cuộn có trọng lượng 1,3 kg.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, Phòng An ninh điều tra Công an Thanh Hóa.
Đã vận động đối tượng Trần Thị Quy, sinh năm 1964, trú tại phường Đông Hương.
Thành phố Thanh Hóa là thím của Nguyễn Thị Thêu ra đầu thú và giao nộp 6 thùng bia.
Cát tông, bên trong có khoảng 60.000 ống kim loại nghi là kíp nổ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã lập biên bản tiếp nhận.
Người phạm tội ra đầu thú và thu giữ vật chứng, đồng thời tiến hành trưng cầu.
Giám định số tang vật nói trên, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục thông tin về vụ án giết con gái ruột của mình rồi phi tang xác xuống chân cầu Thuận Phước.
Gây xôn xao dư luận Đà Nẵng. Hung thủ cũng chính là cha của nạn nhân.
Tên là Bùi Văn Hời, 34 tuổi, trú tỉnh Thái Bình, đã bị bắt giữ vào sáng ngày hôm qua.
Trước đó, Công an Đà Nẵng nhận được tin báo của gia đình bị hại từ Thái Bình thông báo mất tích.
Cháu bé 8 tuổi khi vào Đà Nẵng với cha từ khoảng giữa năm 2000.
Tiến hành vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định cháu bé bị sát hại và hung thủ.
Chính là cha của nạn nhân, đối tượng Bùi Văn Hời.
Tuy nhiên, lúc này Hời đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, sáng ngày 25 tháng 2, cơ quan công an đã bắt giữ được Hời.
Khi đối tượng vừa trở về Đà Nẵng.
Hời khai nhận sau khi ly hôn, Hời nhận nuôi và mang bé gái 8 tuổi.
Cùng với người tình quốc tịch Hàn Quốc vào Đà Nẵng mưu sinh.
Đến ngày 1 tháng 2, do bực tức chuyện gia đình có liên quan đến vợ cũ.
Cộng thêm việc con gái mình không chịu vâng lời, quấy khóc, uống sữa làm vung vãi ra giường.
Đối tượng đã ra tay bóp cổ con gái mình cho tới chết.
Sau khi gây án, Hời cất giữ thi thể con gái tại phòng trọ.
Cho đến tận khuya ngày bốn tháng 2, tức là ngày 30 Tết.
Đối tượng mang xác nạn nhân đến cầu Thuận Phước ném xuống cửa biển phi tang. Trong lúc nóng giận bộc phát vậy thôi, mình cũng đâu có gì đâu, cứ nghĩ đến chuyện gia đình nọ.
Như vậy, sau 20 ngày nạn nhân bị sát hại.
Gia đình mới phát hiện vụ việc.
Và trình báo cơ quan công an. Chỉ một ngày quyết liệt vào cuộc điều tra.
Các đơn vị chức năng đã bắt được hung thủ máu lạnh này.
Hiện cơ quan công an đang đấu tranh làm rõ, đồng thời tìm kiếm thi thể nạn nhân.
Liên quan đến vụ xe khách tông vào nhà chờ bến xe Đồng Tâm, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Khiến một người chết và 5 người bị thương.
Chiều qua, Công an thành phố Cà Mau cho biết đang tạm giữ tài xế và phụ xe để tiếp tục điều tra vụ việc.
Theo đó, hai người bị tạm giữ là phụ xe Trần Chí Thiện, 24 tuổi, trú huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Và tài xế Trần Thanh Liêm, 44 tuổi, trú phường 4 thành phố Cà Mau.
Qua điều tra ban đầu, tối ngày 24 tháng 2, lái xe Trần Thanh Liêm nói với phụ xe Trần Chí Thiện.
Lên khởi động xe khách để ông Liêm kiểm tra an toàn kỹ thuật xe.
Tuy nhiên, phụ xe Thiện không xử lý được tình huống.
nên khi khởi động máy đã cho xe lao về phía trước, tông vào nhà chờ.
làm một người tử vong và 5 người bị thương.
Sau khi tai nạn xảy ra, qua kiểm tra phụ xe Trần Chí Thiện có nồng độ cồn 0,389 mg một lít khí thở.
Vượt quá mức cho phép quy định và không có giấy phép lái xe.
Cùng ngày, Chi cục Đăng kiểm Cà Mau cho biết xe ô tô khách 51B 20918 vẫn còn thời hạn đăng kiểm.
Tem kiểm định do Chi cục Đăng kiểm Cà Mau cấp có hiệu lực đến ngày 18 tháng 3 năm 2019.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Sau 20 ngày triển khai kế hoạch tổng kiểm soát xe ô tô từ 8 chỗ ngồi trở lên.
Kinh doanh vận tải hành khách, xe ô tô vận tải hàng hóa đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 trên các tuyến cao tốc và quốc lộ 1A từ Lạng Sơn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông và công an các đơn vị địa phương.
Đã phát hiện, ngăn chặn và xử lý 82 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Trong đợt ra quân tổng kiểm soát này, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 82 lái xe dương tính với ma túy, 196 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trường hợp vi phạm chở quá số người quy định.
Các địa phương phát hiện nhiều lái xe dương tính với ma túy gồm có thành phố Hồ Chí Minh 27 trường hợp.
Nghệ An 12 trường hợp, Thanh Hóa 6 trường hợp, Khánh Hòa 5 trường hợp, Bình Thuận 5 trường hợp.
Trong thời gian này, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng, phương tiện.
Tập trung tầm kiểm soát các phương tiện theo chỉ đạo và xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Qua đó kéo giảm sâu tai nạn giao thông cả về ba tiêu chí.
Thưa quý vị, trong ngày 22 và 23 tháng 2, trên các phương tiện thông tin đại chúng và mạng xã hội đã phản ánh thông tin.
Về tình trạng mất an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Theo đó thì rất nhiều ô tô khi lưu thông theo chiều Cầu Giẽ Ninh Bình đã.
Va phải đá hộc nằm trên đường ở vị trí cách trạm thu phí Cao Bồ khoảng 1 km.
Tuy chưa gây thiệt hại về người nhưng các phương tiện đã bị hư hỏng nặng, gây thiệt hại lớn cho người tham gia giao thông.
Và đáng chú ý là sau khi xảy ra tai nạn, các chủ phương tiện đã chủ động bê đá ra khỏi đường cao tốc.
Thế nhưng hôm sau lại xuất hiện tình trạng trên, nhiều khả năng là do xe chuyên chở vật liệu làm rơi vãi đá.
Hoặc là do hành vi cố tình phá hoại.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông tuyến đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có văn bản đề nghị Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Khẩn trương làm rõ nguyên nhân xuất hiện đá hộc trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Trong trường hợp do xe vận chuyển vật liệu xây dựng làm rơi vãi.
Thì kiến nghị cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Đồng thời tuyên truyền để lái xe chấp hành quy định không để vật liệu rơi vãi ra đường, uy hiếp an toàn giao thông. Trong trường hợp cố tình phá hoại, đặt đá hộc trên đường khiến phương tiện gặp tai nạn thì kiến nghị cơ quan chức.
Năng địa phương điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hiện nay diễn biến bệnh sởi tại nhiều địa phương ở nước ta vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt.
Số ca mắc sởi vẫn đang tăng lên và ghi nhận đã xuất hiện tại 43 tỉnh, thành phố, tập trung nhiều tại khu vực phía Nam.
Còn ở Hà Nội, đặc biệt là giai đoạn sau Tết, số bệnh nhân sởi cũng đang tiếp tục tăng cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Tại khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội, so với cùng kỳ năm ngoái.
Số ca mắc sởi có sự tăng lên rõ.
Hầu hết các bệnh nhi đều chưa tiêm phòng hoặc không rõ tiểu sử tiêm phòng.
Em bé này mắc sởi đã 5 ngày.
Theo gia đình, vì em mới 6 tháng tuổi nên chưa được tiêm phòng.
Em bị lây sởi từ mẹ khi mẹ em mới điều trị sởi cách đây hơn 10 ngày.
Còn tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
nếu cả năm hai nghìn mười tám chỉ tiếp nhận được bệnh nhân sởi
Chỉ tiếp nhận 89 trường hợp mắc sởi.
Thì trong tháng 1 năm 2019, số bệnh nhân sởi nhập viện đã bằng cả năm 2018.
Với các biến chứng thường gặp là viêm phổi, thậm chí có những trường hợp suy hô hấp nặng.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân các ca biến chứng nặng do người bệnh chủ quan không đến cơ sở y tế.
Và vẫn xem nhẹ bệnh sởi.
Nếu sốt tiếp tục cao hoặc là tăng hơn thì cần phải đưa ngay đến bệnh viện.
Thứ hai là theo dõi cái nhịp thở.
Của các cái bệnh nhân. Nếu mà nhịp thở cũng tăng chứng tỏ nó có cái biểu hiện của viêm phổi.
Thì phải đưa đi khám ngay.
Và cái thứ ba là trẻ có những dấu hiệu ho nhưng mà ho ông ổng.
Thì nguy cơ bị phù nề thanh quản thì chúng ta phải đưa ngay đến bệnh viện để cấp cứu kịp thời.
Tại Hà Nội cuối năm 2018 đã có 3 đợt tiêm vét sởi được tổ chức trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều địa bàn có tỷ lệ tiêm chưa đạt yêu cầu trên quy mô phường xã.
Như phường Đội Cấn, quận Ba Đình, phường Hoàng Liệt.
Quận Hoàng Mai và 17 trên 21 phường của quận Đống Đa.
Con số thống kê này cho thấy mặc dù dịch sởi đã được cảnh báo.
Nhưng nhiều bậc phụ huynh vẫn còn thờ ơ với việc tiêm vaccine phòng bệnh cho trẻ.
Tất cả những trường hợp mà chưa từng mắc bệnh sởi.
Cũng như là các đối tượng trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng.
Mà chưa được tiêm đầy đủ hai mũi vaccine phòng chống bệnh sởi.
Thì khi mà tiếp xúc với nguồn bệnh thì đều có nguy cơ mắc bệnh. Bà mẹ nên đưa con đi tiêm vaccine sởi ngay khi trẻ đủ.
Để chủ động phòng chống bệnh sởi, các phụ huynh cần đưa con em mình đi tiêm vaccine phòng sởi.
Đồng thời, khi phát hiện có các dấu hiệu nghi sởi.
Gia đình cần sớm đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để kịp thời khám.
Điều trị phòng các biến chứng.
Chuyển sang phần tin quốc tế, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe thông báo.
Chính phủ nước này sẽ vẫn giữ nguyên kế hoạch tái bố trí căn cứ không quân Futenma của Mỹ.
Trong tỉnh Okinawa của nước này.
Theo ông Abe, kế hoạch di chuyển căn cứ không quân Futenma của lực lượng lính thủy đánh bộ Mỹ.
Trong tỉnh Okinawa không thể trì hoãn thêm được nữa.
Tỉnh Okinawa chỉ chiếm chưa đến 1% tổng diện tích đất liền của Nhật Bản.
Nhưng lại là nơi có tới hơn một nửa trong số khoảng 47.000 lính Mỹ đang đồn trú ở nước này.
Vô cùng vô. Sự hiện diện của quân đội Mỹ tại đây đã gây ra những vấn đề cho cuộc sống của người dân địa phương.
Sau khi ghi nhận các gia súc chăn nuôi trong phạm vi 3 km từ những điểm dịch lở mồm long móng.
Bùng phát trước đây không còn dấu hiệu nhiễm bệnh. Bộ Nông nghiệp, Lương thực và Nông thôn Hàn Quốc.
Đã bãi bỏ toàn bộ lệnh cấm vận chuyển gia súc từng được áp đặt nhằm ngăn chặn dịch bệnh này lây lan.
Công ty về phần mềm ứng dụng của Trung Quốc Meituan Dianping đã vượt qua cả hai ông lớn Mỹ.
Là Apple và Amazon trong xếp hạng về doanh nghiệp sáng tạo nhất trên thế giới.
Được tạp chí Kinh tế Mỹ Fast Company bình chọn.
Đây cũng là lần đầu tiên một công ty không có quốc tịch Mỹ đứng đầu danh sách của Fast Company.
Kể từ khi tạp chí này khởi động bảng xếp hạng năm 2008.
Gần 10 triệu đô la Mỹ là khoản tiền mà tập đoàn sản xuất ô tô hạng sang BMW có nguy cơ phải nộp tại Đức.
Liên quan tới việc các mẫu xe chạy bằng dầu diesel của hãng này thải ra lượng khí thải độc hại cao hơn mức cho phép.
Trước khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều chính thức diễn ra tại Hà Nội.
Nhiều cửa hàng đã nhanh chóng cho ra mắt các món ăn bắt mắt để chế biến và trang trí.
Mang dấu ấn của hai đất nước Triều Tiên và Mỹ để thu hút khách hàng.
Tọa lạc trong khu phố cổ nhộn nhịp, nhà hàng Dirty Bird của một người Scotland làm chủ.
Phục vụ hai món burger độc đáo tượng trưng cho Mỹ và Triều Tiên trong tuần lễ diễn ra thượng đỉnh.
Chiếc bánh Mỹ có hai lát thịt bò, thịt xông khói cùng nhiều nguyên liệu đặc biệt hơn bình thường.
Và được trang trí với quốc kỳ Mỹ.
Trong khi đó, bánh Triều Tiên có thịt heo xông khói, chả bông cá, kim chi, nước sốt mayonnaise cùng quốc kỳ Triều Tiên.
Quản lý của nhà hàng Dirty Bird cho biết ông không kỳ vọng doanh thu sẽ tăng nhờ hai món burger.
Mà chỉ mong muốn làm điều gì đó đặc biệt nhân sự kiện lịch sử này.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên sẽ diễn ra trong hai ngày 27 và 28 tháng 2.
Đây là một sự kiện được quốc tế đặc biệt quan tâm.
Việc hội nghị này được tổ chức tại thủ đô Hà Nội thì đã khẳng định vị thế ngày càng cao.
Của Việt Nam và sự tin tưởng to lớn của cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam của chúng ta.
Một thành viên có trách nhiệm, có khả năng đóng góp vào hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Cũng như là trên toàn thế giới.
Và trong chuyên mục Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với chủ đề vị thế của Việt Nam khi tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Và khách mời cùng bàn luận là nhà báo Nguyễn Văn Lập, nguyên trưởng ban tin thế giới, Thông tấn xã Việt Nam.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi tiếp tục bàn luận về sự kiện.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội cùng với khách mời Nguyễn Văn Lập.
Xin cảm ơn nhà báo Nguyễn Văn Lập.
Tiếp tục câu chuyện về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội.
Vâng, kính thưa ông, như chúng ta đã biết thì dư luận thì không chỉ quan tâm tới vấn đề là.
Các cái nội dung mà hai bên sẽ thỏa thuận và mong muốn đạt được trong các hội nghị thượng đỉnh này.
Mà còn quan tâm tới vấn đề là vị thế của Việt Nam khi được là nơi đăng cai hội nghị.
Ông nghĩ sao về vấn đề này?
Theo tôi đây là một cái cũng là cái điều bất ngờ nhưng mà là cũng là cho vinh dự.
Nhưng cho thấy cái vị thế của chúng ta nó bây giờ khác rất nhiều.
Tại sao người ta chọn Việt Nam?
Lý do là cũng dễ hiểu thôi.
Việt Nam là có quan hệ rất tốt với cả hai nước.
Mỹ và Triều Tiên.
Với Mỹ thì như vậy về mặt chính trị là chúng ta hiện hai nước hiện là cái quan hệ đối tác toàn diện.
Thế về kinh tế thì chắc là anh biết rồi.
Mỹ là cái đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam sau Trung Quốc và Hàn Quốc.
Thế còn đối với Triều Tiên ấy, thì về mặt chính trị thì là hai nước từ xưa nay vẫn là đồng chí thôi. Đấy, thế thì.
Rõ ràng khi hai nước chọn Việt Nam thì nó cũng xuất phát trên quan điểm đó.
Thế thì tất nhiên là cái mục tiêu khi người ta chọn địa điểm nào đó để người ta.
Ở cái nơi để người ta thỏa thuận, người ta thương lượng với nhau thì người ta sẽ chọn cái nơi mà đầu tiên là mặt chính trị là phải trung lập và phải hữu nghị, phải có quan hệ tốt Với hai bên. hài hòa giữa cả hai bên.
Cái thứ hai là về mặt cái địa lý này, rồi về mặt cái phương tiện đi lại, khoảng cách này, rồi đặc biệt vấn đề an ninh là vấn đề lớn nhất.
Thì đấy là những cái tiêu chí ta đặt ra để cho cái.
Gặp gỡ của người ta, đạt cái mục tiêu của người ta.
Thì có lẽ Việt Nam là cái nơi mà phù hợp nhất và là đáp ứng hết tất cả những đòi hỏi của người ta.
Vâng, đúng như nhận định của ông ạ. Báo VN Express thì trích nhận định của giáo sư của Đại học Hàn Quốc ạ.
Ông ấy nhận định rằng là Việt Nam là địa điểm tốt nhất để tổ chức hội nghị thượng đỉnh.
Và đồng thời thì Việt Nam là một nước mang tính biểu tượng về vai trò hòa giải vì hòa bình.
Thưa ông là trong những cái ngày qua thì tôi cũng rất là đặc biệt chú ý đến cái thông tin là ở phía Mỹ.
Thì cũng có nói rằng là kỳ vọng sau cái cuộc gặp hội nghị thượng đỉnh như thế này.
Thì Triều Tiên sẽ có những cái bước phát triển về kinh tế.
Thì phải chăng cái việc chọn Việt Nam ấy cũng là một trong những cái mong muốn về cái mô hình kinh tế.
Mà Mỹ muốn cho Triều Tiên trong tương lai?
Chắc là như vậy.
Theo tôi nghĩ là người Mỹ người ta khi người ta chọn Việt Nam.
Có lẽ người ta cũng nhằm cái mục tiêu đó.
Hai nước từ lúc là kẻ thù với nhau.
Lúc đến quay sang hợp tác với nhau mà bây giờ nó trở thành cái quan hệ đối tác toàn diện.
Thì như vậy là nó thể hiện một cái gì đó, một bước ngoặt, một bước thay đổi rất lớn.
Việt Nam quả thực là cho đến nay ngoài cái vị thế về cái vai trò quốc tế của mình.
Thì cái phát triển kinh tế của mình quả thực là ngoạn mục, được đánh giá là thần kỳ.
Một cái con hổ mới của châu Á đấy.
Như vậy là Mỹ khi mà nhắm chọn Việt Nam.
Có ý ngầm có thể là hiểu là sẽ để truyền đạt lại cái thông điệp với Triều Tiên.
vâng kính thưa anh
Nhà báo Nguyễn Văn Lập ạ.
Báo điện tử VTC News cũng đã trích dẫn tạp chí The Diplomat của Nhật Bản.
Phải nói là Việt Nam sẽ gặt hái được những lợi ích đáng kể.
Trong quan hệ song phương và đa phương.
Nó liên quan đến cái sự kiện hội nghị thượng đỉnh này đấy.
trong khi đó thì ở việt nam chúng ta thì cũng hết sức là coi trọng cái hội nghị thượng đỉnh này
Ví dụ như là báo chí cũng đã nhắc rất là nhiều.
Về việc là Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã chỉ đạo là tổ chức tốt nhất.
Cho cái cuộc hội nghị thượng đỉnh giữa hai nước Mỹ Triều.
Trong khi đó thì.
Báo Đại Đoàn Kết thì cũng trích dẫn cái lời của.
Bộ Ngoại giao Việt Nam của chúng ta ấy ạ.
Là Việt Nam đã sẵn sàng đóng góp tích cực cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Vậy theo ông thì Việt Nam có lợi ích gì?
Đăng cai cái hội nghị thượng đỉnh này.
Theo tôi, lợi ích thì còn lấy ra nhận xét.
Của Thủ tướng khi Thủ tướng tham dự cái buổi lễ đánh công.
Phiên khai mạc đầu năm.
Của cái sở chứng khoán giao dịch.
Thì thứ nhất là nó cho thấy là vai trò Việt Nam là khác hẳn.
Nâng lên tầm mức mới.
Bây giờ chúng ta như vậy tham gia vào.
Không phải thuần túy những cái hoạt động.
Cái đời sống chính trị quốc tế.
Bình thường khác.
Ví dụ như APEC.
Mà bây giờ chúng ta.
Tham gia vào cả những cái chuyện giải quyết những vấn đề nó mang chất là.
Của cả nhân loại.
Sự tồn tại của cả nhân loại.
Vấn đề hạt nhân.
Thì nó thấy cái vị thế của Việt Nam là.
Và nó nâng đến mức rất là cao.
Cái thứ hai nó là cơ hội cho thấy cái khả năng, cái cơ hội đầu tư Việt Nam.
Là rất tốt.
Cái triển vọng đầu tư rất tốt.
Bởi vì với cái môi trường.
Và với cái.
Tầm cỡ của một quốc gia như thế này thì việc đầu tư vào đây là quá là thuận lợi.
Cái thứ ba nó cho thấy là cái.
Cái mô hình phát triển kinh tế của chúng ta là đi đúng hướng.
Và cái cuối cùng là nó thấy cái vấn đề an ninh an toàn Việt Nam là tuyệt vời.
Có lẽ là một cái đất nước mà.
An bình mà an toàn.
Nhất trên thế giới.
Vâng, kính thưa ông, như vậy thì có nghĩa rằng là cái việc mà tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Lần thứ hai tại Hà Nội.
Thì không chỉ có.
Cái lợi ích.
Đóng góp cho cái việc hòa bình cũng như là phát triển kinh tế.
Của hai nước là Mỹ và Triều.
Cũng như là hòa bình.
Chung cho toàn nhân loại.
Mà còn khẳng định cái vị thế của Việt Nam.
Trong các vấn đề.
Như là an ninh.
Cũng như là tạo cơ hội phát triển.
Về kinh tế cho Việt Nam.
Xin cảm ơn ông.
Xin kính mời quý vị và các bạn.
chúng ta tiếp tục tham gia
Dõi chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với các thông tin về dự báo thời tiết.
Thông tin đầu tiên.
Rất nhiều người quan tâm.
Đó là thời tiết trong những ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên sẽ như thế nào?
Trong dự báo thì trong buổi sáng ngày hôm nay.
Hà Nội sẽ có mưa nhỏ.
Mưa phùn và sương mù rải rác.
Sau có mưa ở một vài nơi.
Đêm và sáng thì trời rét.
Tuy nhiên sang đến những ngày tiếp theo.
Lượng mưa sẽ giảm, nắng ấm sẽ xuất hiện lại tại thủ đô.
Với mức nền nhiệt cao nhất là khoảng từ 25 đến 28 độ C.
Và đây là kiểu thời tiết đặc trưng của thủ đô Hà Nội.
Trong mùa xuân.
Rất thuận tiện cho việc tham quan và du ngoạn của du khách quốc tế.
Đến với Hà Nội trong những ngày này.
Và trái ngược với các tỉnh miền Bắc.
Các tỉnh miền Trung.
Và Nam Bộ.
Tiếp tục phải đối mặt với nắng nóng gay gắt.
Điển hình là tại Đồng Nai.
Thời tiết hanh khô kéo dài khá lâu, không có mưa.
Mức nhiệt duy trì ở mức 35 độ C.
Khiến cho nguy cơ cháy rừng rất cao.
Và trước tình hình đó thì các đơn vị có liên quan đã khẩn trương triển khai các biện pháp và phương án.
Đảm bảo không để xảy ra cháy rừng.
Hoặc nếu có thì sẽ triển khai dập lửa.
Một cách nhanh nhất.
Nắng nóng kéo dài liên tục như vậy cũng gây bất lợi rất lớn.
Đối với các loại vật nuôi.
Đặc biệt là nắng nóng gay gắt.
Gây nhiều bệnh dịch lên các đàn bò sữa.
Như là giảm sản lượng sữa.
Để dễ phát sinh cảm nắng.
Ký sinh trùng đường máu.
Do vậy bà con cần hết sức cẩn trọng.
Giữ không khí thoáng mát trong chuồng.
Để các loài gia súc, gia cầm và bò sữa không bị ủ bệnh và nhiễm bệnh.
Ngoài ra thì trồng cây xung quanh khu vực nuôi bò, gà.
Sử dụng quạt tản nhiệt trong chuồng trại.
Cũng là một phương pháp lý tưởng.
Để làm thoáng khí.
Còn bây giờ sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng ngày trên ANTV.
Ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Lê Nguyên Vũ và bà Lê Hoàng Diệp Thảo.
Trước đó, trong phiên tòa xét xử ly hôn vào ngày 20 và 21 tháng 2.
Cả hai vợ chồng.
Ông Đặng Lê Nguyên Vũ và bà Lê Hoàng Diệp Thảo.
Vẫn chưa thống nhất được phương thức chia khối tài sản trị giá gần 8.000 tỷ đồng.
Mở đầu phiên tòa hôm nay, chủ tọa và viện kiểm sát quay trở lại phần xét hỏi.
Và đưa ra quan điểm của Viện Kiểm sát về vụ việc này.
Về quan hệ hôn nhân, ông Vũ và bà Thảo kết hôn hợp pháp.
Năm 2015, bà Thảo nộp đơn ly hôn.
Ông Vũ không đồng ý yêu cầu kéo dài thời gian để hòa giải.
Tuy nhiên sau đó ông Vũ đồng ý ly hôn.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị xử lý ly hôn theo pháp luật.
Còn các tranh chấp về tài sản gồm bất động sản, cổ phần ở các công ty.
và tài khoản ngân hàng mà cả hai vợ chồng đang sở hữu.
Viện kiểm sát đánh giá tài sản chung của vợ chồng là tài sản hợp nhất.
Nếu không thỏa thuận được thì tài sản chia đôi.
Có tính đến công sức của vợ chồng trong việc tạo lập khối tài sản chung, xét lỗi của mỗi bên.
Đề nghị hội đồng xét xử phân chia tỷ lệ phù hợp, không ảnh hưởng hoạt động bình thường của các công ty.
Việc giao con cho bà Thảo nuôi dưỡng là phù hợp, việc cấp dưỡng cho các con hai bên thỏa thuận.
Viện kiểm sát đề nghị tòa ghi nhận.
Trước nguyện vọng của vợ chồng ông Đặng Lê Nguyên Vũ được ly hôn.
Viện kiểm sát đề nghị tòa chấp nhận.
Sau khi đại diện viện kiểm sát phát biểu xong.
Hội đồng xét xử nghị án và quyết định sẽ tuyên án vào ngày 1 tháng 3.
Thưa quý vị, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh chưa xuất hiện ổ dịch tả heo châu Phi.
Nhưng trước khả năng bệnh có thể lây lan vào địa bàn.
Chính quyền đã khẩn trương ban hành các kế hoạch khẩn cấp đối phó với dịch bệnh này.
Theo đó, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tp Hcm yêu cầu các hộ chăn nuôi phải khai báo.
Cung cấp thông tin cho cơ quan thú y hoặc chính quyền địa phương khi phát hiện có lợn bệnh, lợn chết.
Bất thường để lấy mẫu giám sát.
Chi cục cũng thường xuyên lấy mẫu đối với nguồn lợn nhập.
Để chủ động giám sát và phát hiện sớm, xử lý kịp thời.
Ngoài ra cần siết chặt các lò mổ lợn.
Không để tình trạng giết mổ trái phép diễn ra trên địa bàn thành phố, làm tăng nguy cơ lây lan dịch.
Hiện thành phố có 4.374 hộ chăn nuôi lợn.
Với tổng đàn hơn 301.061 con.
Trong đó có 278 hộ chăn nuôi lợn vận dụng gom thức ăn thừa tại các nhà hàng, quán ăn cho lợn ăn.
Với tổng đàn 22.740 con, tập trung tại các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi và quận 12.
Chính vì những nguy cơ trên, khả năng xâm nhập nhiễm mầm bệnh dịch tả lợn châu Phi vào thành phố trong thời gian tới là khá cao.
Hôm qua, đoàn chuyên gia y tế thuộc Trung tâm Y tế Toàn cầu Nhật Bản đã có buổi trao đổi chuyên môn và phẫu thuật thị phạm trong chuyên ngành phẫu thuật lồng ngực cho các bác sĩ Bệnh viện Quân đội 175.
Đoàn chuyên gia y tế Nhật Bản do tiến sĩ bác sĩ Satoshi Nagasaka dẫn đầu.
Đã hướng dẫn kỹ thuật phẫu thuật lồng ngực cho các bác sĩ bệnh viện Quân đội 170.
Những kinh nghiệm kiến thức mới về phẫu thuật lồng ngực này giúp các bác sĩ bệnh viện Quân đội 170.
Có cơ hội nâng cao kỹ thuật chuyên môn.
Trong chẩn đoán và điều trị cho bệnh nhân.
Đồng thời góp phần thúc đẩy và mở rộng quan hệ hợp tác y tế quốc tế giữa Bệnh viện Quân đội 170.
Với đất nước có nền y khoa phát triển như Nhật Bản.
Thưa quý vị, hiện nay thời tiết đang vào mùa nắng nóng là thời điểm dễ phát sinh nhiều dịch bệnh.
Và kèm theo đó là nỗi lo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nên nếu sử dụng và bảo quản không đúng cách thì sẽ rất dễ ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Từ sau Tết đến nay.
Nhiệt độ tăng nhanh, nhất là nhiều ngày gần đây nắng nóng kéo dài.
Khiến cho thực phẩm dễ bị biến chất.
Bên cạnh đó, việc trữ thực phẩm trong thời gian dài mới chế biến.
Nếu không được bảo quản đúng cách.
Sẽ là môi trường thuận lợi cho các loại virus, vi khuẩn sinh sôi phát triển.
Đặc biệt đối với thức ăn đường phố.
Bếp ăn tập thể tại trường học.
Nhà máy, xí nghiệp thường sử dụng thực phẩm với số lượng lớn.
Những điểm buôn bán thức ăn nấu sẵn trong một số chợ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng thực phẩm tươi sống để chung với thực phẩm chính.
Thực phẩm bày bán trong điều kiện thiếu thiết bị bảo quản đúng cách.
Cộng với thời tiết nắng nóng.
Thức ăn rất dễ bị ôi thiêu.
Dẫn đến nguy cơ về ngộ độc thực phẩm cho người sử dụng.
Mùa nắng nóng này em phải càng ít ăn ở ngoài.
Thường một là chế biến ở nhà tự ăn.
Hai là đi những cái nơi mà họ là nhà hàng chuyên á.
Quán ăn chuyên.
Họ có cái không gian, có cái khu nhà bếp.
Họ có cái sự quản lý về an toàn thực phẩm.
Của các cơ quan chức năng. Nếu trong mùa nắng nóng như thế này thường mà.
Cái đồ ăn sẵn nó sẽ dễ bị hư hỏng hơn.
Thì nó dễ bị hư, nó nhanh hư hơn.
Thì thường thì em sẽ chọn đồ ăn mà nó sẽ có xuất xứ đàng hoàng.
Hoặc là em vô siêu thị em mua những đồ ăn hộp á, thì thường nó sẽ có thông tin về xuất xứ.
Như vậy thì em sẽ đảm bảo hơn cho sức khỏe của em.
Vụ việc ngộ độc thực phẩm xảy ra gần đây ngày 19 tháng 2.
Sau bữa ăn trưa tại nhà cô giáo.
Ba học sinh lớp 2 trường tiểu học Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhập viện cấp cứu do có triệu chứng đau bụng nôn ói liên tục.
Sau khi được các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Dược Xuyên Mát.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cấp cứu khẩn cấp truyền dịch.
Đến ngày hôm sau.
Sức khỏe các em mới được ổn định.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng đã lấy mẫu thực phẩm ở nhà cô giáo để làm rõ nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên đối với các học sinh.
Qua đây một lần nữa là cảnh báo về nguy cơ ngộ độc thực phẩm vào mùa nắng nóng hiện nay.
Bệnh tiêu hóa có đặc trưng thì nó xuất hiện và nó phát triển rầm rộ hơn vào mùa nắng nóng. Bởi vì khi mà mùa nắng nóng.
Thì cái vi khuẩn nó sẽ môi trường thuận lợi cho nó phát triển.
Tốt nhất thì mình ăn thức ăn là vừa nấu xong.
Còn nếu mà bảo quản để lại nấu buổi trưa mà để lại buổi chiều thì tốt nhất mình nên đun sôi kỹ.
Vì đun sôi thì phải kéo dài, có thời gian kéo dài hơn.
Vì nếu mà mình mới đun sôi sơ sơ thì có thể là vi khuẩn nó chưa chết, có một số độc tố nó vẫn còn.
Hàng hóa có nguồn gốc.
Nó sẽ có trách nhiệm hơn, chúng tôi cũng truy được cái nguồn để có thể xử lý.
Và chúng ta phải đòi hỏi hàng hóa phải có nguồn gốc.
Chứ không thể mua một cái gì đó bất kỳ.
Một chữ nhãn mác cũng không có, một đơn vị chịu trách nhiệm cũng không có.
Là tôi đề nghị mua bán phải có hóa đơn.
Hoặc là một cái bằng chứng gì đó để chứng tỏ tôi đã mua ở hàng này.
Thì có như vậy sau này mới có thể khiếu nại về cái quyền lợi của mình.
Thì tất cả những cái đó nó chính là cái văn minh thương nghiệp mà chúng ta đang dần dần đưa vào cuộc sống.
Để đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng trong thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Các cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc đảm bảo các điều kiện kinh doanh thực phẩm tại các chợ.
Người tiêu dùng cũng nên lựa chọn các thực phẩm được bảo quản đúng cách.
Sử dụng thực phẩm rõ nguồn gốc xuất xứ nhằm bảo vệ sức khỏe của gia đình.
Sáng phương Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Hoàng Trí với những thông tin rất đáng chú ý vừa rồi.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị, bệnh đau dạ dày có thể nói là một căn bệnh.
Khá phổ biến ở thời điểm hiện nay.
Những người làm truyền hình như chúng tôi thì cũng có rất nhiều người mắc phải căn bệnh này.
Bởi vì sao?
Bởi vì tính chất công việc hay là ăn uống một cách khá là thất thường.
Vâng, và hiện nay rất nhiều người có những cách điều trị bệnh đau dạ dày không hiệu quả mà còn có nguy cơ tiền mất tật mang.
Cụ thể thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Hiện nay do thói quen ăn uống, sinh hoạt và các tác nhân bên ngoài.
Rất nhiều người bị bệnh liên quan đến dạ dày.
Chị Hằng, 29 tuổi.
Bị viêm dạ dày đã 4 năm nay do chế độ sinh hoạt thất thường cộng với việc hay bỏ bữa.
Tuy nhiên, thay vì đến viện khám.
Thì đến nay chị vẫn dùng lại đơn thuốc cũ.
Mình rất ngại đến bệnh viện.
Bởi vì là thứ nhất là không có thời gian.
Thứ hai là mình cũng sợ.
Cũng cái cảm giác đến bệnh viện cũng sợ đó.
Cách đây khoảng.
4 năm về trước.
Mình cũng có đi khám.
Và cũng có sử dụng theo.
Cái thuốc mà bác sĩ kê.
Và mỗi lần.
Đau trở lại thì mình vẫn sử dụng lại cái đơn thuốc đó.
Chị Hằng cũng như rất nhiều bệnh nhân đau dạ dày khác.
Thường có xu hướng tự mua thuốc về điều trị mỗi khi có dấu hiệu đau.
Để đáp ứng nhu cầu đó của bệnh nhân.
Có vô vàn các loại thuốc điều trị đau dạ dày như thuốc dạng viên nén.
Dạng lỏng, dạng bột.
Người bệnh như lạc vào mê cung các loại thuốc.
Và có thói quen cứ có dấu hiệu đau bụng là ra hiệu thuốc mua.
Tìm kiếm các loại thuốc trên mạng.
Hay nhờ người quen mách nước.
Cô không nhớ, cứ ai mách cô dùng thuốc gì cô dùng thuốc đấy thôi.
Cô cứ đi ra hiệu thuốc cô mua cô uống thôi.
Xong lúc phải dùng thảo dược, dùng linh tinh.
Họ bảo cô là.
Về lấy nghệ tươi.
Đấy, xong rồi giã ra, xong để lên đầu giường.
Hôm nay nằm nghiêng, mai nằm ngửa, ngày kia nằm úp.
Cứ làm như thế mà pha với một tí mật ong.
Lần sau thì là cô giáo mới lá ngải.
Cô uống cũng chẳng khỏi.
Có người nhà.
Giới thiệu vị thuốc nam.
Thiệu họ uống khỏi rồi họ giới thiệu, nhưng mà cô uống thì là cái thuốc nam này là.
Thì tùy người hợp.
Không hợp là cũng được.
Đơn thuốc tây được bác sĩ kê.
Thì chúng tôi cũng.
Sử dụng một số những cái.
Bài thuốc dân gian ví dụ như nghệ.
Tuy nhiên rằng là cái việc mà điều trị một số cái bài thuốc dân gian nó cũng không đạt hiệu quả.
Theo nhận định của bác sĩ.
Việc lạm dụng thuốc dạ dày.
Sẽ làm suy giảm chức năng của bộ phận này.
Cũng như ảnh hưởng không tốt tới sức khỏe nói chung.
Khi chúng ta tự mua thuốc uống ấy.
Gọi là cũng là bệnh.
Nhưng mà nó có thể là ở cùng một cái vị trí.
Nhưng mà cái thuốc là hết sức khác nhau.
Thì mỗi một cái loại đau như vậy.
Là nó yêu cầu phải có một cái sự hiệu chỉnh thuốc khác nhau.
Đấy là chưa kể đến một số những trường hợp.
Chúng ta gọi là đau.
Tưởng là đau dạ dày.
Những cái khu vực vùng thượng vị này.
Thì nó có rất là nhiều những cái cơ quan.
Thí dụ như là túi mật.
Thí dụ như là tụy.
Đường mật chẳng hạn, vân vân.
Thì như vậy là chúng tôi mong rằng là các bác, các anh, các chị.
Nhưng mà theo sự hướng dẫn của thầy thuốc.
Rất là hạn chế cái việc gọi là tự đi mua thuốc về nhà để uống.
Chị Hà, 27 tuổi.
Đã có một thời gian dài làm việc căng thẳng, thường xuyên bỏ bữa.
Thời gian gần đây.
Chị thường xuyên bị ợ hơi.
Đau vùng bụng trên rốn và có những cơn đau thắt bụng.
Ngoài việc dùng thuốc bột điều trị đau dạ dày.
Chị còn dùng thêm cả một phương pháp điều trị dân gian khá phổ biến là nghệ và mật ong.
Mình không có thời gian để.
Để đi gặp bác sĩ.
Thì thế mà mình thường hay ra ngoài hiệu thuốc mình mua thuốc về.
Mình mua thuốc dạng bột á về để uống để trị đau dạ dày thôi.
Ngoài ra thì mình được bạn bè.
Khuyên là mình nên uống mật ong pha với bột nghệ.
Uống thì nó sẽ giảm được cái triệu chứng, giảm cái lúc mà mình bị đau bụng.
Bột nghệ được coi là thần dược trong việc điều trị dạ dày.
Mọi người cần rất thận trọng khi sử dụng nghệ để điều trị bệnh dạ dày.
Nếu sử dụng nghệ không đúng cách sẽ gây ra những biến chứng nguy hiểm.
Chúng tôi phải nói thế này, trong nghệ có một cái chất gọi là curcumin.
Đây là một cái chất có khả năng chống lại.
Quá trình oxy hóa.
Trong cơ thể, chống lại các gốc tự do.
Và nó cũng có khả năng làm giảm viêm, ức chế những cái quá trình mà sinh ra những cái tế bào lạ.
Tuy nhiên thì cho đến nay người ta vẫn coi là cả kể cả nghệ lẫn tinh chất nghệ cũng chỉ là những cái.
Chức năng thôi.
Nghĩa là bổ sung thôi chứ nó không có chữa được cái bệnh gì cả.
Nhưng mà chúng ta nhầm tưởng thì là chúng ta uống rất là nhiều. Nhiều bác ấy là coi như là về là coi như uống nó cũng không có chừng mực gì cả.
Thậm chí chúng tôi đã gặp một cái trường hợp.
Là do uống quá nhiều.
Thành một cái bã thức ăn.
Ở ngay trong dạ dày.
Và phải cắt lấy rất vất vả mấy lần thì mới có thể lấy hết được.
Chúng tôi mong rằng là nếu giả sử các bác, các anh, các chị mà muốn sử dụng.
Thì chúng ta cũng phải sử dụng những cái loại nghệ.
Cũng như tinh chất nghệ mà nó có nguồn gốc rõ ràng.
Và theo tôi thì dùng gọi là bổ sung thành từng đợt.
Chứ không nên dùng liên tục.
Vâng, như vậy là qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta cũng đã thấy là việc tự ý điều trị bệnh đau dạ dày sẽ để lại những biến chứng khá là nguy hiểm.
Thậm chí là tiền mất tật mang phải không ạ?
Vâng, và đúng là như vậy.
Và để tránh mắc phải những sai lầm đáng tiếc thì chúng ta hãy cùng đến với những tư vấn của bác sĩ trong quá trình sử dụng thuốc và điều trị căn bệnh này.
Dạ dày giữ vai trò hết sức quan trọng.
Đây là cái túi chứa và nhào trộn thức ăn.
Khởi đầu cho quá trình tiêu hóa.
Dạ dày cũng là nơi rất dễ phát sinh một số bệnh lý nguy hiểm.
Đặc biệt, đau dạ dày cũng thuộc nhóm bệnh dễ nhầm lẫn với nhiều bệnh lý khác, vì ngoài những triệu chứng thông thường.
Nên đi khám bác sĩ để xác định rõ tình trạng bệnh.
Vâng, thì đối với những người mà bị bệnh dạ dày ấy.
Thì chúng tôi cho rằng là trong những cái đợt cấp.
Thì nên ăn nhẹ.
Ăn những cái chất dễ tiêu.
Đừng có ăn những cái dạng.
Thí dụ như thế là mình dùng những cái chất kích thích đối với dạ dày.
Thí dụ như thế là.
Trà đặc này, cà phê này.
Bia rượu này.
Đấy, những cái đồ uống có cồn chẳng hạn.
Thì là không nên.
Người dạ dày thì ít nhiều nó có liên hệ cái trạng thái.
Tình trạng bài tiết của dạ dày.
Ít nhiều nó cũng liên hệ với cái trạng thái.
Tâm lý của chúng ta.
Cho nên một cái cuộc sống mà nó thoải mái.
Nó không căng thẳng cũng giúp ích nhiều cho cái việc gọi là.
Cái quá trình bệnh nó dễ lành hơn.
Những lời khuyên dành cho bệnh nhân đau dạ dày.
Thăm khám định kỳ, theo dõi tình trạng bệnh.
Không dùng thuốc tùy tiện, uống thuốc theo kê đơn của bác sĩ chuyên môn.
Không dùng thuốc theo đơn cũ.
Lưu ý tác dụng phụ của thuốc.
Cần có một chế độ sống lành mạnh.
Không hút thuốc.
Tránh căng thẳng.
Thường xuyên tập thể dục.
Có một chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Tránh đồ cay nóng.
Chọn thực phẩm dễ tiêu.
Tránh đồ uống rượu bia.
Trước khi chị Huyền Trang đến với Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay thì tôi có một băn khoăn đang muốn chị giải đáp ạ.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần này thì quy tụ hàng nghìn.
Phóng viên nước ngoài.
Thậm chí là.
Rất là nhiều những phóng viên đến từ tất cả các quốc gia trên thế giới.
Không biết là.
Trong số những cái phóng viên này thì Việt Nam chúng ta.
Tôi nghĩ là đã lường trước được cái số lượng phóng viên này và đã chuẩn bị được chỗ ăn nghỉ cũng như là cái quy trình tác nghiệp cho họ.
Tôi có thể đảm bảo với anh Vũ là với tất cả tinh thần mến khách thì Việt Nam của chúng ta có đầy đủ các yếu tố.
Những thứ mà các phóng viên nước ngoài cần.
Từ chỗ ăn, ngủ, nghỉ đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Ngoài ra thì bên cạnh những giờ tác nghiệp.
Họ còn có cơ hội được trải nghiệm du lịch miễn phí tại thủ đô Hà Nội và cả các khu vực lân cận nữa.
Cụ thể, hai đơn vị là Hà Nội Tourist và Sài Gòn Tourist sẽ tổ chức miễn phí các city tour.
Nhằm tạo điều kiện cho các phóng viên trải nghiệm thực tế.
Kết hợp khám phá vẻ đẹp tiềm ẩn của Hà Nội.
Thông qua nhiếp ảnh quay phim.
Các tour này có thời lượng khoảng 3 tiếng, dành cho 5 người một tour.
Và mỗi ngày phục vụ khoảng 30-35 người.
Nếu phóng viên muốn ra khỏi Hà Nội và trải nghiệm.
Thì có các tour đi Tràng An và Bái Đính.
Các phóng viên có thể đăng ký online qua trang web riêng phục vụ hội nghị của Bộ Ngoại giao.
Hoặc quầy đón tiếp của Tổng cục Du lịch.
Tại trung tâm báo chí đặt tại Cung văn hóa Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Ngoài ra, một số khách sạn, nhà nghỉ tại thủ đô.
Cũng đồng ý cho các phóng viên quốc tế nghỉ qua đêm mà không cần phải trả phí.
Vâng, quả là không tệ phải không ạ?
Có thể nói là khung cảnh ấn tượng, tổ chức chuyên nghiệp, con người thì thân thiện dễ mến.
Những ấn tượng ban đầu của du khách quốc tế về Việt Nam thì rất là quan trọng và tôi tin là.
Khi mà chúng ta chuẩn bị càng tốt bao nhiêu.
Thì cái vẻ đẹp của Việt Nam sẽ càng được hiển lộ bấy nhiêu.
Vâng, rất ấn tượng chị Huyền Trang ạ. Và.
Đấy là đối với phóng viên quốc tế, còn đối với người dân Việt Nam thì sao?
Tôi nhớ là.
Tất cả những cái hội nghị quan trọng lần trước khi mà có nguyên thủ quốc gia của các.
Nước trên thế giới đến với Việt Nam thì chúng ta.
Thường dành thứ nhất là làn đường riêng.
Thứ hai là những khung thời gian riêng để lưu thông có thể rất là thuận lợi.
Không biết lần này thì sao ạ?
Đương nhiên rồi, với sự chuẩn bị kỹ càng thì hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần này chắc chắn sẽ có một số làn đường riêng.
Cụ thể từ 7 giờ đến 13 giờ ngày 26 tháng 2 và từ 13 giờ đến 15 giờ ngày 2 tháng 3.
Tạm cấm xe khách, xe tải.